Liên quan tới vị cựu chủ tịch nhiều bê bối của hãng sản xuất ô tô Nissan Carlos Ghosn.
Các nguồn tin an ninh và giới chức Liban ngày 30 tháng 12 xác nhận ông Ghosn đã tới thủ đô Beirut của nước này.
Ông Ghosn vốn sở hữu các hộ chiếu của Pháp, Brazil và Liban. Liban là quê hương của cha mẹ ông.
Cựu chủ tịch Nissan bị bắt giữ hồi tháng 11 năm 2018 với các cáo buộc gian lận tài chính.
Song được tại ngoại sau khi nộp tiền bảo lãnh.
Tuy nhiên, ông vẫn bị cấm rời Nhật Bản và liên lạc với người thân.
Dự kiến tòa án Tokyo bắt đầu xét xử ông vào tháng 4 năm sau.
Ngoài tội danh không kê khai khoản thù lao hàng triệu đô la Mỹ.
Ông cũng bị cáo buộc lạm dụng tín nhiệm sử dụng tiền của hãng Nissan phục vụ lợi ích cá nhân.
Thưa quý vị, năm 2019 đang dần khép lại với nhiều biến động trên phạm vi toàn cầu.
Thế giới tiếp tục chứng kiến những động thái mới trên bán đảo Triều Tiên.
Chiến sự ở Syri hay cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung cùng những diễn biến đáng lo ngại của khí hậu.
Hãy cùng đón xem chi tiết qua những sự kiện thế giới nổi bật năm 2019 được Thế giới chuyển động bình chọn.
Năm 2019 cũng là năm ghi nhận những bước tiến quan trọng trong các hiệp định thương mại mà Việt Nam tham gia.
Đàm phán về Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP về cơ bản hoàn tất.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
CPTPP có hiệu lực đối với Việt Nam.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA đã được ký kết.
Căng thẳng thương mại giữa các nền kinh tế lớn trên thế giới như Mỹ và Trung Quốc.
Mỹ và EU, Nhật Bản và Hàn Quốc đã chứng kiến một năm 2019 với nhiều diễn biến phức tạp.
Và ảnh hưởng tiêu cực đến tăng trưởng kinh tế toàn cầu.
Tuy nhiên, Mỹ và Trung Quốc có động thái.
Hạ nhiệt căng thẳng khi đạt thỏa thuận thương mại giai đoạn một.
Trong khi đó, Hiệp định Thương mại Tự do Châu Phi AfCFTA có hiệu lực.
Mở ra cơ hội tăng cường hội nhập kinh tế cho châu Phi.
Bất chấp những nỗ lực đàm phán của các bên liên quan.
Tiến trình Anh rời EU tiếp tục bị trì hoãn đến ngày 31 tháng 1 năm 2020.
Theo đó, Anh và EU sẽ có 11 tháng để thống nhất về mối quan hệ tương lai của họ.
Thủ tướng Boris Johnson khẳng định sẽ nỗ
Hoàn thành Brexit, trong khi các quan chức châu Âu tuyên bố sẵn sàng thực hiện các bước tiếp theo.
Căng thẳng ở vùng vịnh đang ngày càng gia tăng.
Khi Mỹ cáo buộc Iran đứng sau vụ tiến công hai tàu chở dầu ở vùng Vịnh.
Và hai cơ sở lọc dầu ở Ả Rập Xê Út. Washington gia tăng trừng phạt Iran.
Trong khi đó, Tehran giảm dần cam kết.
Đe dọa phá vỡ thỏa thuận hạt nhân kế hoạch hành động chung toàn diện.
Tổng thống Mỹ Donald Trump trở thành tổng thống Mỹ đương nhiệm đầu tiên.
Bước qua biên giới liên triều.
Ông đã có cái bắt tay lịch sử với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Tại khu phi quân sự giữa hai miền bán đảo Triều Tiên hôm 30 tháng 6 năm 2015.
Tuy nhiên, hiện đàm phán hạt nhân Mỹ Triều vẫn rơi vào bế tắc.
Triều Tiên tiếp tục thử nghiệm vũ khí, chịu các biện pháp cấm vận của cộng đồng quốc tế.
Khu vực Mỹ Latin chứng kiến nhiều bước ngoặt khi Cuba triển khai hiến pháp mới.
Tái khẳng định mục tiêu cập nhật mô hình kinh tế xã hội.
Argentina khởi đầu nhiệm kỳ chính phủ mới với nhiều kỳ vọng.
Trong khi đó, Bolivia phải bầu cử lại.
Chính trị nội bộ Chile, Peru, Colombia, Guatemala, Ecuador bất ổn.
Do tranh cãi về các chính sách kinh tế xã hội.
Tình hình Syri đang trở nên phức tạp hơn khi Thổ Nhĩ Kỳ đưa quân vào miền Bắc Syri.
sau khi Mỹ rút binh sĩ khỏi đây.
Bộ ba Nga, Iran, Thổ Nhĩ Kỳ gia tăng vai trò tại Syria.
Tiếp tục xúc tiến cơ chế đối thoại Astana.
Thúc đẩy thành lập Ủy ban Hiến pháp Syri nhằm tìm giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng.
Ở khu vực châu Phi, nhiều cuộc chính biến đã diễn ra trong năm 2019.
Trong đó, Tổng thống Sudan Al-Bashir bị lật đổ sau 30 năm cầm quyền.
Các cuộc biểu tình buộc Tổng thống Algeria Bouteflika, 82 tuổi, từ chức.
Làn sóng biểu tình đẩy một số nước chìm vào khủng hoảng kéo dài.
Năm 2019, thế giới đã trải qua tháng 6 nóng nhất trong vòng 140 năm.
Gần 79.000 vụ cháy rừng đã được ghi nhận ở Brazil.
Và một nửa trong số đó xảy ra ở rừng mưa Amazon, lá phổi xanh của hành tinh.
Ô nhiễm rác thải nhựa trở nên báo động với 13 triệu tấn chất thải nhựa đổ ra đại dương mỗi năm.
Khiến 1,5 triệu động vật biển chết vì ngộ độc.
tuy nhiên các bên tham gia hội nghị cop hai mươi năm ở tây ban nha vẫn không nhất trí được lộ trình thực hiện nghiệp này

về biến đổi khí hậu, trong khi Mỹ đã chính thức rút khỏi thỏa thuận này.